Việt Nam hiện đang là quốc gia đứng thứ tư thế giới về lượng rác thải nhựa xả ra biển.
Mỗi năm, lượng rác thải nhựa xả ra biển lên tới 0,5 triệu tấn.
Nguyên nhân là do hoạt động thu gom, công nghệ tái chế và xử lý tại nước ta vẫn còn hạn chế.
Vì thế, để bảo vệ môi trường, không thể trông chờ vào các cơ quan quản lý mà cần hành động của mỗi người dân.
Chung tay góp sức bảo vệ môi trường.
Tại Hà Nội, có một quán cà phê đã có những hoạt động bảo vệ môi trường theo một hướng rất mới lạ.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh sau đây. Người đàn ông đang tỉ mỉ.

Là những cái chết đều là do ung thư, là một cái điều gì đó để mà thay đổi cái nhận thức mà tôi cũng biết được là tất cả nó xuất phát từ cái nhận thức của con người.
Nên là tôi muốn là mọi người đến đây cùng chung tay góp sức và để bảo vệ môi trường.
Khái niệm nâng cao nhận thức thường xuyên được nhắc đến.
Tuy nhiên, làm cách nào để tác động trực tiếp vào cảm xúc và gần gũi với mọi người lại không dễ dàng.
Thậm chí, nhiều giải pháp chỉ tác động đến một đối tượng nhỏ.
Vì vậy, anh Thơ quyết định mở quán cà phê tái chế để khách đến quán có thể thấy tái chế không khó và đồ tái chế cũng còn có giá trị.
Gần như toàn bộ đồ đạc được sử dụng tại quán đều là đồ tái chế.
Từ bàn ghế, cốc chén đến các đồ vật trang trí đều là những đồ dùng đã hỏng hoặc bị vứt đi như chiếc lốp xe, vỏ chai, bộ sofa cũ, thùng đựng sơn, cho đến một số bộ phận của chiếc máy cày.
Qua xử lý, làm sạch trở thành gần 90% đồ đạc tạo nên quán.
Thu hút đông đảo.
Khách trong và ngoài nước.
Tôi đã ở Việt Nam 8 năm và đi nhiều nơi trên đất nước.
Tôi thấy Việt Nam là một đất nước tươi đẹp.
Tuy nhiên, tôi thấy nhiều người còn chưa có ý thức trong việc giữ gìn vẻ đẹp đó khi còn vứt rác bừa bãi.
Tôi từng đến quán cà phê này và rất thích thú với những đồ tái chế tại đây.
Nếu chúng ta biết tận dụng đồ đã vứt đi để tái chế thì môi trường sẽ xanh và sạch hơn.

Câu chuyện về quán cà phê tái chế minh chứng cho cuộc sống nhiều màu sắc và ý nghĩa.
Qua hành động nhỏ cũng có thể góp phần vào bảo vệ môi trường sống của chúng ta hôm nay và mai sau.